Vào ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Trần Phước Thành, 33 tuổi.
Ngụ tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An, 13 năm tù về tội giết người, 2 năm tù về tội tàng trữ sử dụng.
Trái phép vũ khí quân dụng, tổng hình phạt là 15 năm tù. Điều đáng nói, nạn nhân lại chính là bạn gái.
Từng chung sống cùng Thành.
Vào tháng 6 năm 2019, Thành và nạn nhân có quan hệ tình cảm và sống như vợ chồng tại nhà của bố mẹ nạn nhân.
Tại huyện Trảng Bom. Đến giữa tháng 8 năm 2020, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn nên Thành dọn ra ngoài sống.
Vào ngày 24 tháng 10 năm 2020, Thành mang theo súng nạp sẵn đạn cùng với 6 viên đạn đến nhà nạn nhân.
Để giải quyết mâu thuẫn. Trong lúc xô xát, Thành đã bắn một phát vào đầu nạn nhân rồi nắm tóc đập đầu.
Nạn nhân xuống đất, hậu quả nạn nhân bị thương tích 3%. Nạn nhân bị bắn vào vùng trọng yếu nhưng không chết.
Là do yếu tố khách quan, được đưa đi cấp cứu kịp thời, cho nên Thành bị truy tố về tội giết người.